Theo thông tin từ Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Quảng Nam.
Do mưa lớn trên diện rộng và kéo dài, kèm theo nhiều nhà máy thủy điện xả nước để đón lũ.
Nên mực nước trên sông Vu Gia và sông Thu Bồn đã vượt trên báo động 3.
Làm nhiều khu dân cư ở vùng hạ lưu như Đại Lộc, Điện Bàn, Duy Xuyên, Hội An bị ngập sâu trong nước.
Tại thành phố Hội An, nơi sẽ có nhiều hoạt động diễn ra trong tuần lễ cấp cao APEC hai nghìn.
Đã bị mưa gió tàn phá.
Hiện tại nhiều tuyến đường trong khu phố cổ đã bị ngập sâu trong nước.
Làm cho việc đi lại của người dân và du khách gặp nhiều khó khăn.
Ngày 5 tháng 11, đoàn công tác của Ủy ban nhân dân tỉnh đã đi kiểm tra tình hình lũ lụt tại thành phố Hội An.
Đồng thời lưu ý chính quyền địa phương và các cơ quan chức năng theo dõi sát tình hình diễn biến thời tiết.
Để có biện pháp ứng phó, khắc phục kịp thời nhằm bảo đảm an toàn sự kiện diễn ra tại địa bàn trong tuần lễ cấp cao APEC.
Lũ huyện Đại Lộc, tuyến đường tỉnh qua huyện Đại Lộc bị ngập sâu trong nước từ 0,5 m đến 1 m.
Giao thông trên toàn huyện tê liệt hoàn toàn từ đêm bốn tháng.
Theo Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn huyện Đại Lộc.
Toàn huyện có khoảng 24 hộ bị ngập lụt, nhiều vùng bị ngập sâu, bị lũ cô lập.
Một số khu dân cư ở các xã ngập từ 1 m đến 1,5 m.
Nhiều trụ sở cơ quan, trường học, doanh nghiệp và nhà dân trên địa bàn huyện bị ngập sâu tới cả mét nước.